Lâm Hà, lực lượng công an huyện đã bắt quả tang một nhóm hơn 10 đối tượng đang tổ chức đánh bạc bằng hình thức sóc đĩa.
Bốn đối tượng bị bắt giữ, các đối tượng còn lại đã chạy thoát thân.
Lực lượng công an đã thu tăng vật gồm 30 triệu đồng, một bộ sóc đĩa, một xe ô tô, 6 xe máy, 7 điện thoại di động.
Trong khi đó tại tỉnh Lạng Sơn, qua công tác trinh sát nắm tình hình.
Tổ công tác công an huyện Hữu Lũng bắt quả tang tại nhà Dương Văn Tài ở thôn Làng Trang.
Xã Thiện Kỳ, huyện Hữu Lũng.
Chín đối tượng đang thực hiện hành vi đánh bạc, sát phạt nhau bằng tiền dưới hình thức đánh liêng.
Tăng vật thu giữ gồm gần 3 triệu đồng, một bộ tú lơ khơ, 8 điện thoại di động, 3 xe mô tô.
Các đối tượng này đều làm nghề nông, nhân lúc nông nhân nhàn rỗi.
Sau khi ăn uống nhậu nhẹt xong đã rủ nhau chơi cờ bạc ăn tiền.
Công an huyện Hữu Lũng đã tiến hành khởi tố vụ án, khởi tố bị can đối với 9 đối tượng.
Về tội đánh bạc theo quy định tại khoản 1 điều 248 Bộ luật hình sự.
Tại tỉnh Quảng Ninh, Công an huyện Tiền Yên vừa phát hiện bắt giữ một xe ô tô.
Vận chuyển hàng hóa nhập lậu không rõ nguồn gốc xuất xứ.
Số hàng trên vận chuyển trên xe ô tô chạy hướng Móng Cái, Hạ Long, tỉnh Quảng Ninh.
Do lái xe Nguyễn Đức Luân, trú tại huyện Hàng Hóa, Thanh Hóa điều khiển.
Luân khai nhận trở thuê cho một đối tượng không quen biết từ thành phố Móng Cái.
Về Thanh Hóa để tiêu thụ.
Toàn bộ lô hàng tạp hóa trên gồm đồ chơi trẻ em, bếp từ, vòng bi xe máy, xe ô tô.
Đều không có bất cứ loại giấy tờ chứng minh nguồn gốc xuất xứ.
Tổng giá trị trên 80 triệu đồng.
Thưa quý vị, nhằm tạo điều kiện thuận lợi cho đoàn viên công đoàn, công nhân lao động.
Có thành tích xuất sắc trong lao động.
Nhưng nhiều năm chưa về quê vì điều kiện kinh tế còn gặp nhiều khó khăn.
Các cấp công đoàn tp Hcm đã phối hợp với doanh nghiệp, các nhà hảo tâm.
Thực hiện chương trình Tấm vé nghĩa tình, trao tặng vé xe và quà cho công nhân lao động.
Về quê ăn Tết.
Tính đến thời điểm này, các cấp công đoàn Thành phố Hồ Chí Minh đã vận động được hơn 13 tỷ đồng.
Trong đó hơn 4.000 tấm vé nghĩa tình trị giá gần 5 tỷ đồng vừa được trao cho công nhân lao động.
Tại các khu chế xuất, khu công nghiệp tại tp hcm vào tối ngày 21 tháng 1.
Năm nay, bên cạnh việc tặng vé xe và quà Tết cho công nhân có quê từ Phú Yên đến Hà Nội.
Miền Tây, miền Đông Nam Bộ. Liên đoàn Lao động Thành phố Hồ Chí Minh còn vận động các doanh nghiệp.
Có điều kiện tổ chức xe đưa công nhân về quê đón Tết, phấn đấu thực hiện chỉ tiêu.
Trao tặng 32.000 tấm vé nghĩa tình cho công nhân lao động.
Món quà trao tặng tuy không lớn nhưng chứa đựng lòng cảm thông, sự chia sẻ nghĩa tình.
Của các nhà hảo tâm, các doanh nghiệp và tổ chức công đoàn dành tặng anh chị em công nhân lao động.
Với hy vọng sẽ góp phần giúp cho anh chị em công nhân lao động đón những ngày Tết cổ truyền.
Thật trọn vẹn và đầm ấm cùng với gia đình.
Những thông tin vừa rồi đã kết thúc bản tin nhanh 120 giây.
Mời quý vị và các bạn tiếp tục theo dõi các chương trình của chúng tôi.